Ngày sinh đồng chí Trường Trinh, ngày 9 tháng 2 năm 1907, ngày 9 tháng 2 năm 2017. Đến dự có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, cùng lãnh đạo các bộ ban ngành và gia đình đồng chí Trường Trinh.
Trong lưu bút, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có viết: Cố Tổng Bí thư Trường Chinh, một nhân cách lớn, người cộng sản kiên cường, mẫu mực, nhà lãnh đạo chính trị kiệt xuất, nhà lý luận, nhà văn hóa nổi tiếng.
Người đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp vẻ vang của Đảng và dân tộc. Triển lãm Tổng Bí thư Trường Chinh, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một sự kiện ý nghĩa được tổ chức đúng vào dịp Đảng Cộng sản Việt Nam kỷ niệm 87 năm ngày thành lập. Cả đất nước đang bước vào mùa xuân mới đón Tết cổ truyền Đinh Dậu. 81 tuổi đời, hơn 60 năm hoạt động cách mạng với nhiều trọng trách quan trọng của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, đồng chí Trường Chinh đã thể hiện tấm gương của một.
Cộng sản kiên cường, suốt đời trung thành, tận tụy vì sự nghiệp cách mạng của Đảng, gắn bó mật thiết với nhân dân, vượt qua những thử thách hiểm nguy, nêu cao tấm gương của một người lãnh đạo tiêu biểu với những cống hiến quan trọng trong hoạch định đường lối chính trị của Đảng.
Đồng chí là người nghiêm khắc, mẫu mực mà chan hòa, nguyên tắc kỷ luật mà chân thành, khiêm tốn, khoa học cẩn thận mà thiết thực hiệu quả.
Cố Tổng Bí thư Trường Chinh là niềm tự hào của những người Cộng sản Việt Nam, là niềm yêu kính thiêng liêng của nhân dân ta.
Đồng chí là người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Với gần 200 ảnh, tài liệu, hiện vật, triển lãm đã giới thiệu một cách sinh động về cuộc đời cách mạng sôi nổi và phong phú của Tổng Bí thư Trường Chinh trong gần suốt thế kỷ 20, gắn liền với lịch sử vẻ vang của Đảng, của nhân dân ta cùng những sự kiện trọng đại của cách mạng Việt Nam.
Tuổi hoa niên của Đặng Xuân.
Tức Trường Chinh được thừa hưởng truyền thống quê hương và kho tư liệu quý giá, kiến thức rộng lớn của gia đình dòng họ. Đây cũng chính là hành trang để người thanh niên yêu nước bước vào cuộc đời hoạt động cách mạng đầy thử thách mà oanh liệt.
Đứng trong hàng ngũ những người cộng sản, trưởng thành trong cuộc đấu tranh cách mạng, đồng chí Trường Chinh là nhà lãnh đạo có nhiều quyết sách đúng đắn, sáng tạo, đặc biệt là dấu ấn nổi bật của đồng chí trong những bước ngoặt của Đảng, của đất nước, với những di sản quý báu.
Đề cương văn hóa năm 1943, kháng chiến toàn dân toàn diện nhất định thắng lợi, người cày có ruộng, xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc, đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Cố Tổng Bí thư Trường Chinh còn là người sớm nhận rõ những hạn chế của cơ chế quan liêu bao cấp trên cương vị Tổng Bí thư.
Năm 1986, đồng chí đã cùng Trung ương Đảng đề ra chủ trương đổi mới toàn diện, khẳng định đổi mới là yêu cầu bức thiết, là vấn đề có tầm quan trọng sống còn.
Đại hội lần thứ 6 của Đảng là một mốc son và một bước ngoặt vĩ đại của đất nước ta.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Trường Chinh để lại cho mai sau một tấm gương cộng sản kiên trung, trí tuệ, trong sáng và mẫu mực.
Cũng trong lưu bút, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng viết tiếp.
Nhân dịp này, cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giới thiệu đến đông đảo công chúng, đặc biệt là thế hệ trẻ, những tấm gương kiên cường, bất khuất, hy sinh cao cả, đạo đức trong sáng.
Hết lòng vì nước, vì dân của các chiến sĩ cách mạng tiền bối, những người đã làm rạng rỡ lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong không khí toàn Đảng, toàn dân và toàn quân đang ra sức thi đua, hướng tới chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh và đón xuân Đinh Dậu.
Hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc với các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đến thăm và làm việc tại Bộ Tư lệnh Quân khu 3, Chủ tịch nước khen ngợi quân khu là một trong những điểm sáng của toàn quân về việc quán triệt, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tổ chức có hiệu quả phong trào thi đua quyết thắng gắn với các cuộc vận động lớn của Đảng, Nhà nước, phong trào xây dựng nông thôn mới, thực hiện tốt công tác dân vận, chính sách hậu phương quân đội, góp phần làm tỏa sáng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Trong tình hình mới, yêu cầu ngày càng cao, đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, trong đó có lực lượng vũ trang Quân khu 3 phải nỗ lực phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa, tận dụng thời cơ, vượt qua khó khăn thử thách, hoàn thành thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Chúng ta phải luôn luôn kiên định, vững vàng trước mọi khó khăn thử thách, phải tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, phải chủ động nâng cao chất lượng công tác nắm dự báo tình hình và chủ động đề ra các phương án, kế hoạch xử lý các tình huống có thể xảy ra, đảm bảo luôn luôn chủ động, không để bị động bất ngờ.
Tại Quân chủng Hải quân, Chủ tịch nước đã có buổi giao lưu trực tuyến với chiến sĩ, đồng bào đang làm nhiệm vụ và sinh sống trên các đảo thuộc quần đảo Trường Sa.
Nhân dịp năm mới 2017 và chuẩn bị đón Tết cổ truyền Đinh Dậu, Chủ tịch nước đã gửi lời thăm hỏi, chúc các chiến sĩ và nhân dân tại Trường Sa đón Tết ấm no và hạnh phúc.
Và nhân dân cả nước luôn luôn quan tâm và dành những tình cảm đặc biệt đối với quân và dân các đảo Trường Sa lớn, các đảo Song Tử Tây, đảo Sinh Tồn và các đảo khác của cả nước. Tôi mong rằng bà con, cán bộ, chiến sĩ, quân và dân các đảo khắc phục khó khăn, tổ chức vui xuân đón Tết thật lành mạnh, an toàn, tiết kiệm. Đảng, Nhà nước và nhân dân cả nước luôn luôn dành cho cán bộ, chiến sĩ, quân và dân trên các đảo của cả nước những tình cảm thân thiết đặc biệt. Thay mặt chiến sĩ và nhân dân tại Trường Sa, chỉ huy trưởng.
chủ tịch nước đã gửi lời thăm hỏi chúc các chiến sĩ và nhân dân tại trường sa đón tết ấm no và hạnh phúc
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước đã đến thăm và làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Chủ tịch nước đánh giá cao công an thành phố đã làm tốt vai trò nòng cốt, chủ động nắm chắc mọi diễn biến tình hình, kịp thời tham mưu với cấp ủy chính quyền thành phố.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo giải quyết tốt công tác bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, sự kiện chính trị trọng đại của đất nước và của thành phố.
Tập trung tấn công chấn áp tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm xuyên quốc gia, truy bắt đối tượng bị truy nã, triệt xóa các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội.
Không để hình thành các băng nhóm, tổ chức tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen, phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm kinh tế, tham nhũng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm môi trường, tội phạm ma túy, từng bước đẩy lùi làm giảm các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng lãng phí, xử lý nghiêm minh đối với những trường hợp sai phạm.
Trong chuyến công tác tại Hải Phòng, Chủ tịch nước đã đến thăm hỏi chúc Tết gia đình anh hùng lực lượng vũ trang, liệt sĩ công an Nguyễn Hồng Quân tại phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng.
Đến thăm và tặng quà thương binh nặng Bùi Văn Biển tại huyện Thủy Nguyên, Chủ tịch nước cũng đã đến dâng hương tại khu di tích đền chùa Tràng Kênh, huyện Thủy Nguyên.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Chủ tịch nước ghi nhận và biểu dương những thành tựu của Hải Phòng trong năm 2016 với quyết tâm thực hiện hiệu quả chủ đề năm của thành phố.
Tăng cường kỷ cương thu chi ngân sách nhà nước, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Hải Phòng đứng đầu cả nước về thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI với 2,7 tỷ đô la Mỹ.
Kết cấu hạ tầng giao thông của thành phố có những bước phát triển vượt bậc.
Hàng loạt các công trình dự án chuẩn bị được khởi công xây dựng, an sinh xã hội được quan tâm, đời sống nhân dân được cải thiện.
Quốc phòng an ninh được tăng cường, an ninh trật tự được giữ vững.
Đồng tình với những phương hướng nhiệm vụ đề ra trong năm 2017, Chủ tịch nước mong muốn Hải Phòng cần bắt cơ hội.
Chủ động sẵn sàng tâm thế để vượt qua thử thách trong thời gian tới, tiếp tục hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông.
Đẩy mạnh hơn nữa xúc tiến đầu tư nước ngoài ở mọi cấp ngành.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị Ban chấp hành Liên minh Hợp tác xã Việt Nam lần thứ hai.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại hội nghị báo cáo tình hình của hợp tác xã năm 2016, đồng chí Võ Kim Cự cho biết, Liên minh Hợp tác xã đã hoàn thành chuyển đổi đăng ký lại theo luật hợp tác xã năm 2012.
Liên minh hợp tác xã các cấp cùng cả nước đang tích cực triển khai đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 4 về kinh tế tập thể.
Trong bối cảnh đó, khu vực kinh tế hợp tác, các hợp tác xã đã khắc phục khó khăn, duy trì sản xuất kinh doanh.
Tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả hoạt động, góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, trong suốt quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Đảng và nhà nước ta luôn coi trọng tầm quan trọng của giai cấp nông dân, khu vực nông nghiệp, nông thôn.
Chính sách của Đảng và Nhà nước luôn hướng đến nâng cao vai trò của người nông dân trong sản xuất nông nghiệp và mang lại lợi ích cho người nông dân.
Những thách thức đối với giai cấp nông dân hiện nay đòi hỏi cần có những giải pháp hữu hiệu phát triển nông nghiệp nói riêng và khu vực nông dân, nông thôn nói chung.
Qua đó giai cấp nông dân có thể nâng cao vị thế chính trị và bảo đảm quyền làm chủ của mình.
Tiếp tục chuyến công tác tại Tây Nguyên, sáng nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và chúc Tết quân dân ở xã biên giới Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Là xã biên giới còn nhiều khó khăn nhưng mức thu nhập.
Hàng năm của người dân xã Bờ Y đều đạt trên 27 triệu đồng.
Xã đạt 17 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Xã Bờ Y luôn phối hợp tốt với lực lượng chức năng, làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, chúc Tết các lực lượng tại Ban Quản lý Cửa khẩu Quốc tế Bờ Y.
Kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu và chúc Tết cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, Phó Chủ tịch nước tặng 100 phần quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Trao học bổng cho 100 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của tỉnh Con Tum và tặng quà các đơn vị đến thăm.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ nhân dân vùng lũ xã Phìn Ngan.
Huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại khu tái định cư mới Van Hồ, Phó Chủ tịch Quốc hội động viên bà con yên tâm ổn định cuộc sống và sản xuất.
Chúc toàn thể bà con nhân dân trong khu tái định cư đón Tết Đinh Dậu ấm áp, nhiều niềm vui.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu cấp ủy chính quyền các cấp tiếp tục quan tâm chăm lo để ổn định đời sống sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân địa phương, đặc biệt là bà con vùng lũ, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán 2000.
Phải bảo đảm người dân nào cũng có Tết.
Tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng quà Tết cho 10 hộ nghèo, trong đó có 6 hộ dân bị mất trắng nhà cửa và tài sản sau lũ quét, sạt lở đất.
Sáng nay, đoàn công tác của Báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân và Tỉnh ủy Bắc Kạn đã đến thăm, tặng 87 suất quà.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó tại huyện Trợ Đồn.
Ngoài việc tặng quà, đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, đời sống, tặng quà cán bộ tiền khởi nghĩa.
Gia đình chính sách và học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn huyện Trợ Đồn.
Đây là hoạt động trở về chiến khu xưa, an toàn khu chợ Đồn rất có ý nghĩa, thể hiện sự tri ân đối với các gia đình chính sách.
Học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn chiến khu xưa của những người làm báo Đảng.
Tiếp nối chương trình, đoàn giám sát Quốc hội kiểm tra cơ sở giết mổ.
Trại bò và rau sạch ở Nghệ An.
Hà Nội đề xuất bỏ loa phường.
Giám sát quy trình giết mổ tại hai.
Cơ sở giết mổ gia súc tập trung tại huyện Diễn Châu.
Đoàn giám sát của Quốc hội đánh giá sơ bộ các cơ sở chưa thực hiện đúng theo các quy định giết mổ.
Còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đoàn giám sát của Quốc hội đã tiến hành đi kiểm tra tại nhà máy xử lý nước sạch.
Nhà máy xử lý nước bẩn, khu thức ăn của công ty cổ phần thực phẩm sữa TH ở huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại đây, đoàn giám sát của Quốc hội đã chứng kiến quy trình sản xuất tại TH.
Tiếp đó, đoàn cũng có buổi kiểm tra bảo đảm vệ sinh tại lò giết mổ địa bàn thành phố Vinh.
Trên cơ sở thực tế và báo cáo của các chủ cơ sở, đoàn giám sát đề nghị tỉnh Nghệ An quan tâm tạo điều kiện.
Để các mô hình sản xuất mở rộng quy mô, nâng cao ý thức từ người sản xuất đến cơ sở chế biến.
nhằm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chiều cùng ngày, đoàn giám sát của Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Nghệ An.
về thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Đoàn đề nghị tỉnh Nghệ An chủ động đề ra các phương hướng biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong việc bảo vệ sức khỏe và quyền lợi người tiêu dùng.
Đặc biệt, tỉnh Nghệ An phải làm tốt công tác tuyên truyền về an toàn thực phẩm.
Cho các đối tượng tham gia hoạt động sản xuất, chế biến, nhập khẩu, lưu thông thực phẩm và người tiêu dùng.
Nhân rộng các mô hình sản xuất chăn nuôi thực phẩm sạch.
Theo chuỗi khép kín và kiểm soát chặt chẽ các cơ sở giết mổ gia súc, gia cầm.
Hôm nay, chương trình Chủ nhật đỏ 2017 tại Đắk Lắk đã đi đến điểm cuối cùng.
Trong hành trình tổ chức hiến máu cứu người.
Tại 5 điểm tổ chức Chủ nhật đỏ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Ban tổ chức đã tiếp nhận được 2.477 đơn vị máu.
Là lượng máu lớn nhất trong 4 lần Chủ nhật đỏ được tổ chức trên Tây Nguyên.
Toàn bộ số máu này được ban tổ chức chuyển cho Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Đắk Lắc và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Điều phối cứu người trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Sáng nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện nhiệm vụ năm an toàn giao thông 2017 với chủ đề.
Xây dựng văn hóa giao thông trong thanh thiếu niên.
Và đợt cao điểm phục vụ Tết Nguyên đán Đinh Dậu và các lễ hội xuân năm 2013.
Trong năm 2016, với sự chỉ đạo thường xuyên liên tục của Ủy ban An toàn giao thông tỉnh.
Và sự vào cuộc của các cấp các ngành nên tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Giảm được cả ba tiêu chí, cụ thể tai nạn giao thông giảm 14 vụ, giảm 9 người chết và giảm 14 người bị thương.
Trong thời gian tới, để tiếp tục giảm tai nạn giao thông đạt tối thiểu từ 5 tới 10%.
Tỉnh Quảng Nam sẽ ra quân thực hiện xử lý quyết liệt các hành vi vi phạm luật an toàn giao thông.
Ngay trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu và lễ hội xuân năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, lực lượng thanh tra giao thông vận tải sẽ tăng cường kiểm tra việc chấp hành các quy định.
Trong lĩnh vực vận tải, yêu cầu các phương tiện phải bảo đảm an toàn kỹ thuật trước khi xuất bến.
Kiên quyết không để xảy ra tình trạng nhồi nhét khách trong dịp Tết.
Kiểm tra công tác bảo đảm an toàn tại các bến thủy nội địa, tuyến vận tải khách du lịch.
Đã rất quen thuộc với người dân Hà Nội trong suốt.
Hàng chục năm qua, những chiếc loa phường là cách truyền tải thông tin tới nhân dân vô cùng quan trọng.
Đặc biệt là trong thời kỳ đất nước còn chiến tranh.
Nhưng ngày nay, trong thời đại bùng nổ thông tin và sự phát triển đa dạng của các loại hình báo chí.
Nhiều người cho rằng loa phường đã hoàn thành sứ mệnh của nó.
Mới đây, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã có ý kiến về việc rà soát và có thể xóa bỏ những chiếc loa phường không còn hiệu quả.
Thì câu chuyện giữ hay bỏ loa phường là chủ đề được dư luận và nhiều người dân thủ đô quan tâm. Âm thanh đều đặn ngày hai lần, mỗi lần nửa tiếng vào sáng sớm.
hà nội hà nội hà nội
Tại Hà Nội sau ngày giải phóng thủ đô. Thời kỳ đó, loa phường thông tin về tình hình thời sự, thông báo chế độ tem phiếu, lương thực.
Trong kháng chiến chống Mỹ, loa phường còn có chức năng cảnh báo về máy bay địch.
Đồng bào chú ý, máy bay địch cách Hà Nội 50 km.
Sau khi máy bay Mỹ rút thì phát thanh viên lại báo an để nhân dân rời hầm tiếp tục công việc.
Trải qua hàng chục năm, ngày nay những thông tin hàng ngày loa phường.
Đó là ngày lĩnh lương hưu, tiêm chủng, lịch cắt điện, cắt nước hay đọc tiểu sử ứng cử viên trong mỗi lần bầu cử.
Và rất nhiều thông tin gắn liền với xã phường đó.
Phường mình thì là tuyên truyền về loa đài rất là nhiều để nghiên cứu về cái lịch sử, về cái tiểu sử của từng đại biểu một.
Chúng tôi là những người dân là chúng tôi rất là phấn khởi vì là không những chúng tôi được nghe mà mọi người là đều thấu hiểu.
Tuy nhiên, dường như giờ đây, loa phường không còn nhiều tác dụng tích cực như xưa.
Và nó không còn phù hợp với xu thế hiện nay khi mà công nghệ thông tin ngày càng phát triển.
Theo như lời phát biểu của ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị tổng kết của ngành thông tin và truyền thông Hà Nội, thì loa phường đã hoàn thành sứ mệnh.
Cái loa này thời kỳ bao cấp chúng ta rất có tác dụng.
Nhưng với một thời đại công nghệ thông tin.
Internet như thế này. Chúng ta đang có rất nhiều thiết bị cuối.
Và tới đây chúng ta dùng rất nhiều thiết bị mới để chúng ta phục vụ.
Phát cho các gia đình các thông tin từ nào không khí.
cho đến quan trọng về không ký quan trọng về nguồn nước quan trọng về liên quan đến mưa

Thế rồi những nơi úng ngập, thế rồi các thông tin của thành phố liên quan đến quản lý điện, nước, cái trả tiền điện nước, thiết bị thông minh.
Thì liệu cái loa này nó còn phù hợp không? Và nếu quả nó không.
Qua điện thoại.
thì mạnh chặt để xóa bỏ đi
Tôi xin nói các đồng chí và bắt đầu ứng dụng thí điểm thiết bị muối thông minh cho các gia đình.
Chung quanh vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận được nhiều luồng ý kiến của người dân và chuyên gia.
Bây giờ anh bỏ cái loa phường đi.
Thì làm sao có những các cái thông tin giữa những chính quyền với lại nhân dân.
Làm sao mà đến từng người một để thông báo được.
Là cái hệ thống chính trị của mình là phải dựa vào dân là chính.
Cho nên theo tôi nên vẫn duy trì cái loa phường.
Chỉ có cách thức mở nào cho nó to vừa phải thôi.
Để cho người dân ở gần những cái loa đó.
Người ta không thể bị ức chế hoặc là bị xáo trộn cái cuộc sống vì cái tiếng loa ấy.
em ở trong cư như thế này không có loa phường ạ
Nhưng mà em như em thấy thì ở cái khu phố cổ này.
Thì cái mật độ xe đi lại cũng khá là nhiều.
Mình không thể nghe được cái tiếng loa phường.
Cho nên là bỏ đi thì cũng không có gì.
Mình có thể có một cái bảng tin chung của xóm.
Hoặc là mình có thể có cái trang Facebook.
và đối thống như ai cũng có facebook ạ
Thường thường ngày xưa khi mà mình còn nhỏ.
Thì sáng sớm là thay vì mẹ gọi, bà gọi.
Thì mình thức dậy bởi vì tiếng loa phường.
Với lại ngày xưa khi mà điều kiện kinh tế nó chưa có nhiều lắm á.
TV chưa có.
Thì thường là những cái thông tin mà mình nghe được cập nhật bởi loa phường.
Cho nên là.
Bây giờ thì loa phường nó không có được phổ biến giống như ngày xưa nữa.
Nhưng mà nó vẫn là một cái gì đó rất là hoài niệm cho mình.
Cho nên là nếu như bây giờ bỏ đi thì cảm thấy rất là tiếc.
Cá nhân tôi thì tôi cho rằng là đã đến lúc phải xem xét để bỏ loa phường.
Bởi vì nếu cả một cái hệ thống loa phường thì nó không cần thiết.
Có thể nói như vậy.
Bởi vì bây giờ là thông tin của chúng ta từ báo chí.
Các loại hình báo chí.
Từ báo nói, báo hình, rồi là báo viết, cho đến bây giờ thì lại còn là báo điện tử.
Thế rồi các thông tin khác nữa.
Thì nếu chúng ta thực hiện tốt thì cũng đủ cung cấp cho người dân trong phường.
Cũng như ở trong toàn thành phố.
Thế nhưng mà cũng phải nói ngay rằng là bỏ ngay cái loa phường ấy thì thế nào cũng có cái này thiếu.
Cái kia thiếu.
Bởi vì cái nhu cầu của loa phường nó cũng có những cái đáp ứng nhất định của nó.
Chứ không phải là không có đáp ứng được một tí nào cả.
Vậy thì nếu mà.
Bỏ loa phường thì phải nghĩ ngay đến cái việc làm thế nào để bù đắp những cái thông tin, thì phải làm sao để đáp ứng được cái thông tin cho một cái khối dân cư của một cái phường, của một xã cụ thể nào đó.
Hiện nay, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội đang lên kế hoạch phối hợp với các quận, huyện, thị xã.
Tiến hành rà soát về số lượng nhân lực, kinh phí đang vận hành hệ thống loa phường xã.
Đồng thời triển khai lấy ý kiến của người dân về việc bỏ hay giữ loa phường.
Và sẽ báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong quý 1 năm 2017. Trong phần tin quốc tế, Brazil chấp thuận đại sứ Israel sau hơn một năm căng thẳng ngoại giao.
Iran phản đối sự tham gia của Mỹ tại cuộc hòa đàm Syria ở Astana.
Chính phủ Brazil đã chấp thuận đại sứ Israel.
Ioc Senli sau hơn một năm hai nước có bất đồng sâu sắc về vấn đề này.
Bộ Ngoại giao Brazil đã đưa ra thông báo nói trên.
Đồng thời cho biết hai nước đã thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1949.
Căng thẳng trong quan hệ song phương diễn ra từ tháng 9 năm 2015.
Khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu bổ nhiệm ông Dani Dayan.
Người ủng hộ việc xây dựng các khu định cư tại bờ Tây bị chiếm đóng, làm đại sứ tại Brazil.
Brazil đã từ chối chấp nhận cương vị này của ông Dayan do chính quyền Brasilia.
Phản đối các hoạt động định cư của Israel ở khu bờ Tây.
Brazil công nhận Palestine là một nhà nước có chủ quyền theo đường biên giới trước năm 1967.
Việc Brazil từ chối chấp thuận ông Dayan đã khiến Israel tức giận.
Và từng tuyên bố sẽ gây sức ép buộc chính phủ Brazil phải chấp nhận ông này.
Cựu thư ký Chung Ho Song của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye vừa thừa nhận.
Đã tiết lộ thông tin mật cho.
Bà Chue, bạn thân của bà Park và là nhân vật trung tâm trong vụ bê bối hiện nay tại Hàn Quốc.
Song nhấn mạnh việc này hoàn toàn là để trợ giúp Tổng thống.
Trả lời tại tòa án quận trung tâm Seoul, ông Ho Song nói rằng.
Tổng thống đã chỉ đạo ông nghe ý kiến của bà Chue và sử dụng những ý kiến đó khi cần thiết.
Ông Ho Song bị cáo buộc đã cung cấp nhiều tài liệu và dự thảo phát biểu của Tổng thống Park Geun-hye.
Cho bà Chue, người không giữ chức vụ chính thức nào trong chính phủ, để bà Chue chỉnh sửa.
Cũng trong ngày hôm nay, Phó Chủ tịch Tập đoàn Samsung Lee Jae-yong đã trình diện.
Trước tòa án quận trung tâm Seoul để tòa xem xét liệu có phát lệnh bắt giữ nhân vật này hay không.
Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif cho biết, chính phủ Iran phản đối việc Mỹ tham dự.
Hòa đàm Syri dự kiến sẽ diễn ra tại Astana, Kazakhstan vào ngày 23 tháng 1 tới đây.
Phía Iran cho rằng việc mở rộng thành phần.
Tham dự có thể khiến cuộc hòa đàm có nguy cơ thất bại cao. Quan điểm trên của Iran đối lập với.
Quan điểm của hai nhà đồng tổ chức còn lại là Nga và Thổ Nhĩ Kỳ. Trước đó, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng.
Chính quyền mới dưới quyền Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump nên có mặt tại Astana. Theo kế hoạch.
Các cuộc đàm phán tại Astana do Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran làm trung gian sẽ được tổ chức giữa đại diện.
Của chính quyền Syri và các nhóm đối lập vào ngày 23 tháng 1 tới, ngoại trừ nhóm khủng bố nhà nước.
Hồi giáo IS tự xưng.
Và Jabhat Fatah al-Sham, trước đây được biết dưới tên gọi Mặt trận Al-Nusra, có quan hệ với tổ chức khủng bố Al-Qaeda.
Nước Mỹ nói riêng và thế giới nói chung đang hướng về ngày 20 tháng 1, thời điểm ông Donald Trump tuyên thệ.
Chính thức trở thành tổng thống thứ 45 của xứ sở cờ hoa, với hàng loạt chính sách được kỳ vọng là sẽ đưa.
Nước Mỹ vĩ đại trở lại. Sau đây là những kỳ vọng của người dân Mỹ đối với chính quyền mới.
Chỉ 2 ngày trước lễ nhậm chức.
CNN và ABC News, Washington Post đã cùng công bố kết quả hai cuộc thăm dò dư luận khác nhau.
Theo đó, có tới 54% số người được hỏi không cho rằng ông Donald Trump có đủ điều kiện để trở thành.
Tổng thống Mỹ. Theo giới phân tích, kết quả này đã khiến tỷ phú bất động sản Mỹ trở thành tân.
Tổng thống ít được tín nhiệm nhất kể từ khi các cuộc thăm dò như thế này được tiến hành vào.

Tôi nghĩ chúng ta không nên bị ảnh hưởng bởi các kết quả thăm dò mới này. Như các bạn thấy.
Các dự đoán trong suốt chiến dịch tranh cử vừa qua cũng đâu có chính xác.
Tôi muốn tân tổng thống thay đổi cách phát ngôn về những vấn đề tôn giáo, nhập cư, đối xử với phụ nữ.
Tôi đã bỏ phiếu cho bà Clinton, tuy nhiên người chiến thắng là ông Donald Trump.
Và điều mà chúng tôi cần làm là gây dựng lại sự đoàn kết sau một kỳ bầu cử gây chia rẽ sâu sắc.
Tất cả người Mỹ cũng cần phải nỗ lực nhiều hơn để giúp tân tổng thống thực hiện lời hứa làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Hiện tại mọi công tác chuẩn bị cho lễ nhậm chức đã cơ bản hoàn tất.
Giới phân tích nhận định, cho dù kết quả thăm dò mới có phủ bóng đen lên ngày lễ nhậm chức của ông Trump hay không.
Thì người dân Mỹ vẫn hy vọng về một nước Mỹ vĩ đại trở lại trong ít nhất là 4 năm tới.
Sau khi chính phủ Thái Lan đưa ra ý tưởng.
Tổ chức Đối thoại Toàn quốc, thủ lĩnh của Ủy ban Cải cách Dân chủ của Nhân dân, tiền thân là lực lượng áo vàng.
Ông Suthep Thaugsuban đã tuyên bố rằng lực lượng này sẽ không ký vào thỏa thuận hòa giải do chính quyền quân sự đề xuất.
Theo ông Suthep, đề xuất của chính phủ sẽ không thể thực hiện được và sẽ không dẫn tới sự hòa giải thực sự.
Để có được hòa giải, trước hết phải đoàn kết đất nước, tôn trọng và tuân thủ pháp luật.
Ông cũng khẳng định phe này sẽ phản đối bất kỳ. وخلال الجلسة
Đề xuất ân xá nào đối với những người phạm tội phỉ báng hoàng gia và phạm các tội như tham nhũng hay có các hành vi xấu xa khác.
Tuy nhiên, ông ủng hộ chiến lược dài hạn và các biện pháp cải cách của chính phủ hiện tại mà ông cho là phù hợp với mục tiêu của lực lượng này.
Thủ phạm vụ xả súng ở sân bay quốc tế của bang Florida, Mỹ đã thừa nhận bị kích động bởi chiến dịch tuyên truyền của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và từng trò chuyện trên mạng với những phần tử cực đoan.
Trong phiên tòa của tòa án liên bang ở Fort Lauderdale, đối tượng Esteban Santiago đã thừa nhận mọi hành vi phạm tội trong ngày 6 tháng 1.
Cũng như thừa nhận tiến hành vụ tấn công nhân danh IS sau khi tham gia một cuộc trò chuyện trực tuyến.
Với nhiều phần tử cực đoan khác, những đối tượng này cũng đều lên kế hoạch cho các vụ tấn công khác.
Esteban Santiago, 26 tuổi, từng phục vụ trong lực lượng vệ binh quốc gia Mỹ và đã giải ngũ năm ngoái.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân.